Những ngày này, bà con dân tộc Mông ở vùng cao tỉnh Sơn La đang tưng bừng đón Tết cổ truyền.
Bắt đầu từ ngày 30 tháng 11 âm lịch hàng năm.
Đây là nét văn hóa và cũng là dịp để đồng bào Mông vui chơi, gặp gỡ sau một năm lao động vất vả.
Mời quý vị và các bạn cùng phóng viên truyền hình nhân dân đến xã vùng cao Hồng Ngài, huyện Bắc Yên.
Nơi có câu chuyện tình nổi tiếng vợ chồng A Phủ.
Để cùng cảm nhận không khí đón Tết cổ truyền của bà con dân tộc Mông ở nơi đây.
Những ngày đầu năm mới, gia đình anh Sông A Khay ở bản Suối Hào, xã Hồng Ngài, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Đang tất bật sửa soạn và làm những thủ tục đón Tết cổ truyền của dân tộc Mông trong không khí đầm ấm. Tết người Mông bây giờ thì cũng thay đổi nhiều hơn ngày xưa. Ngày xưa thì bây giờ thì chỉ có làm.
Đúng cái bỏ cái chút một số là thủ tục là hậu thì cũng bỏ dần rồi. Đối với người Mông trong mâm cỗ ngày Tết thì bánh dày là loại không thể thiếu.
Những người phụ nữ tất bật đồ chín gạo nếp nương, thành phần chính của bánh dày.
Còn những thanh niên trai tráng khỏe mạnh thì thay nhau cho xôi vào máng gỗ rồi dùng chày giã nhuyễn.
Theo lý giải thì hoạt động này cũng giống như việc đặt tên cho người.
Mỗi một mảnh giấy sẽ được dán trong một dụng cụ để phân biệt và cũng như là để biết tới nhau.
Đây là một trong những nét đẹp văn hóa của người dân tộc Hơ Mông.
Điều này cũng thể hiện cho sự tri ân của người dân tộc H'Mông đối với các dụng cụ lao động đã gắn bó với họ trong suốt một năm.
Cùng với cuộc sống vật chất ngày càng được nâng lên thì đời sống tinh thần của người Mông ở vùng cao tỉnh Sơn La cũng hết sức phong phú.
Họ quan niệm sau một năm vất vả thì ngày Tết là dịp để nghỉ ngơi, nhìn lại những thành quả sau một năm lao động.
Đây cũng là truyền thống của các cụ từ ngày xưa đến bây giờ.
Bây giờ con cháu hay là bà con vẫn còn giữ lại cái truyền thống đó để truyền từ đời này sang đời khác, và bây giờ các con vẫn giữ nguyên cái nét truyền thống văn hóa đó.
Trong ngày Tết cổ truyền của đồng bào Mông nơi đây, những lá cờ Tổ quốc cũng được treo trang trọng như một minh chứng về sự tiến bộ trong phong tục đón Tết của đồng bào và tấm lòng biết ơn Đảng, ơn Bác Hồ của người Mông vùng cao tỉnh Sơn La.